Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa cho biết đã tạm giữ hình sự đối với 6 đối tượng.
Có liên quan đến vụ việc hàng chục quái xế chạy xe với tốc độ cao gây náo loạn đường phố Hà Nội.
Xảy ra vào đêm ngày 21 tháng 11 vừa qua.
Trong tối ngày 21 tháng 11, hàng chục thanh thiếu niên tuổi đời còn rất trẻ.
Đã có hành vi tụ tập điều khiển xe máy tốc độ cao, lạng lách đánh võng, bấm còi inh ỏi.
Gây mất an ninh trật tự trên nhiều tuyến phố nội đô.
Ngay sau đó, các tổ công tác của Công an quận Hoàn Kiếm phối hợp cùng phòng cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức đón lõng vây bắt các đối tượng. Về mặt quy định pháp luật thì đối với cái hành vi mà tụ tập điều khiển xe máy chạy lạng lách đánh võng tốc độ cao thì đầu tiên nó.

Đây là các đối tượng được cơ quan chức năng đưa về trụ sở làm việc.
Sau quá trình khẩn trương sàng lọc, phân loại các đối tượng, Công an quận Hoàn Kiếm đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Hầu hết các đối tượng này tuổi đời còn rất trẻ, cá biệt có những trường hợp đang trong lứa tuổi.
Học trung học cơ sở, tức là dưới 16 tuổi.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Thì cháu thấy đấy là cháu cảm thấy vui với cả cháu biết đấy là.
Vi phạm pháp luật ạ. Biết vi phạm pháp luật sao mình vẫn cố tình tham gia? Dạ.
Vì cháu ham chơi. Khoảng thời gian dịch bệnh, bọn cháu rủ rê nhau đua đòi đi đua xe.
Cháu không đội mũ bảo hiểm, chạy với tốc độ cao, lạng lách, bíp còi inh ỏi.
Trước đó cháu đã tham gia nhiều đoàn để.
Thì đề nghị yêu cầu là gia đình và trực tiếp bản thân các cháu phải có cái thay đổi về nhận thức và tư duy.
Để làm sao mà từ bỏ những cái việc làm không đúng, tập trung vào cái chuyên tâm vào việc học hành.
Làm sao mà sau này trở thành công dân có ích cho xã hội.
Trong thời gian vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm cùng với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố.
Đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các nhóm đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Tạo tính răn đe, giáo dục phòng ngừa chung trong cộng đồng.